Ngày 29 tháng 12, Bộ Y tế đã có công văn gửi Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Và thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ về việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Với các biến chủng có khả năng lây lan nhanh và gây nguy hiểm như Delta và Omicron.
Tại Việt Nam, dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, số ca mắc mới có xu hướng tăng tại một số tỉnh thành phố.
Để tiếp tục chủ động tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc.
Quản lý hiệu quả các ca bệnh covid mười chín trong bối cảnh cả nước đang thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, phù hợp với điều kiện và nguồn lực của các địa phương.
Bộ Y tế yêu cầu giám đốc sở y tế các tỉnh, thành phố, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Tổ chức thực hiện giám sát bệnh covid mười chín với các nhóm đối tượng.
Cụ thể, ca bệnh cần giám sát hay nghi ngờ là F là một trong số các trường hợp.
Là F1 tiếp xúc gần với F và có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng như sốt, ho, đau họng.
Chảy nước mũi, nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác.
Đau, nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp.
Là người có yếu tố dịch tễ không bao gồm F1 và có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng như trên.
Là người có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính với virus sars cov hai.
Người có yếu tố dịch tễ không bao gồm F1 là người có mặt trên cùng phương tiện giao thông.
Hoặc cùng địa điểm, sự kiện, nơi làm việc, lớp học với ca bệnh xác định là f.
Đang trong thời kỳ lây truyền. Người ở đến từ khu vực ổ dịch đang hoạt động.
Các bệnh xác định F là một trong số các trường hợp sau.
Là người có kết quả xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai bằng phương pháp xét nghiệm PCR.
Là F1 tiếp xúc gần với F và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính với virus sars cov hai.
Là người có biểu hiện lâm sàng nghi mắc covid mười chín, tức ca bệnh nghi ngờ và có kết quả xét nghiệm nhanh.
Kháng nguyên dương tính với virus SARS-CoV-2 cũng như có yếu tố dịch tễ không bao gồm F1.
Là người có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính hai lần liên tiếp, xét nghiệm lần hai trong vòng 8 giờ.
Kể từ khi có kết quả xét nghiệm lần một với virus sars cov hai và có yếu tố dịch tễ, không bao gồm F1.
Sinh phẩm xét nghiệm nhanh kháng nguyên với virus sars cov hai phải thuộc danh mục được Bộ Y tế cấp phép.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên do nhân viên y tế thực hiện hoặc người nghi nhiễm thực hiện dưới sự giám sát.
Của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Người được coi là F1 tiếp xúc gần với F là một trong các trường hợp sau.
Người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp, bắt tay, ôm hôn, tiếp xúc trực tiếp dưới da, cơ thể với F trong thời kỳ lây truyền của F.
Người đeo khẩu trang có tiếp xúc, giao tiếp trong vòng 2 mét hoặc trong cùng không gian hẹp.
Kín và tối thiểu thời gian 15 phút với ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền của F.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc, giao tiếp gần trong vòng 2 mét hoặc ở trong cùng không gian hẹp.
Kín với f trong thời kỳ lây truyền của f.
Người trực tiếp chăm sóc, khám và điều trị ca bệnh xác định f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f.
Mà không sử dụng đầy đủ các phương tiện phòng hộ cá nhân PPE.
Theo Bộ Y tế, thời kỳ lây truyền của ca bệnh xác định F được tính từ 2 ngày trước khi khởi phát.
Đối với ca bệnh xác định không có triệu chứng thì thời kỳ lây truyền được tính từ 2 ngày.
Trước ngày được lấy mẫu có kết quả xét nghiệm dương tính cho đến khi kết quả xét nghiệm âm tính.
Hoặc giá trị CT lớn hơn 30.
Tại sao nhiều người không mắc covid mười chín dù tiếp xúc với người bệnh?
Theo Tuổi Trẻ, để làm sáng tỏ điều này, các nhà nghiên cứu tại Đại học London, Anh.
Đã tiến hành phân tích dữ liệu của 731 nhân viên y tế trong làn sóng lây nhiễm đầu tiên bùng phát ở nước này.
Trong đó có 58 người có kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Mặc dù làm việc trong môi trường có nguy cơ cao.
Theo đó, nghiên cứu công bố mới đây trên tạp chí Nature giải thích nguyên nhân một số người không bị nhiễm SARS-CoV-2.
Có thể là nhờ phản ứng của tế bào T, tế bào bạch cầu đóng vai trò quan trọng trong hệ miễn dịch của cơ thể.
Ngoài ra, cũng có thể họ đã từng phơi nhiễm với các loại virus thuộc họ corona như virus gây bệnh cảm lạnh thông thường.
Cụ thể, khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập, ở một số người có thể kích hoạt các tế bào T.
Giúp cơ thể có thể nhớ những bệnh trước đây.
Qua đó, đào thải virus trước khi virus gây ra các triệu chứng.
Hiện, các nhà khoa học đã tìm ra lời giải thích.
Theo đó, phát hiện một tỷ lệ người bị nhiễm trùng đột phá.
Trong đó, virus xâm nhập vào cơ thể nhưng bị tế bào T của hệ miễn dịch loại bỏ ở giai đoạn đầu.
Điều này đồng nghĩa các xét nghiệm PCR và kháng thể lúc này sẽ cho kết quả âm tính.
Khoảng 15% nhân viên y tế được theo dõi trong đợt đại dịch đầu tiên ở London, Anh.
Có vẻ phù hợp với kịch bản này, theo Guardian.
Nghiên cứu mới nhất đã theo dõi chặt chẽ các nhân viên y tế về các dấu hiệu nhiễm bệnh.
Và phản ứng miễn dịch trong đợt đại dịch đầu tiên.
Mặc dù có nguy cơ phơi nhiễm cao, nhưng 58 người tham gia không có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với covid mười chín ở bất kỳ thời điểm nào.
Tuy nhiên, các mẫu máu lấy từ những người này cho thấy họ có sự gia tăng các tế bào T phản ứng.
Với covid mười chín so với các mẫu được lấy trước khi đại dịch bùng phát.
Và so với những người hoàn toàn không tiếp xúc với virus.
Họ cũng có sự gia tăng một dấu hiệu nhiễm trùng khác trong máu.
Các tế bào miễn dịch này sẽ đánh hơi protein trong bộ máy tái tạo.
Bộ phận mà SARS-CoV-2 có chung với các loại virus corona khác.
Ở một số người, phản ứng này đủ nhanh và mạnh để tiêu diệt virus từ giai đoạn đầu.
Những tế bào T tồn tại từ trước này đã sẵn sàng để nhận ra SARS-CoV-2.
Leon Squading, nhà miễn dịch học tại Đại học College London và tác giả chính của báo cáo cho hay.
Phát hiện này đặc biệt có ý nghĩa vì phản ứng miễn dịch của tế bào T.
Có xu hướng tạo ra khả năng miễn dịch lâu dài hơn.
Thường là vài năm thay vì vài tháng.
So với các kháng thể.
Gần như tất cả các loại vaccine COVID-19 hiện có đều tập trung vào việc tạo kháng thể.
Chống lại protein gai giúp SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào.
Các kháng thể trung hòa này giúp bảo vệ tuyệt vời chống lại bệnh tật nặng.
Tuy nhiên, khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Một số nghiên cứu công bố trước đó cũng cho thấy.
Một số người có thể có đề kháng với virus SARS-CoV-2 cao hơn những người khác.
Kết quả nghiên cứu mới tại Anh được cho là có thể mở ra hướng đi mới.
Trong phát triển các vaccine ngừa covid mười chín.
Theo đó, tập trung kích thích phản ứng của tế bào T thay vì phản ứng của kháng thể.
Hướng đi mới có khả năng mang lại sự bảo vệ lâu dài hơn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu vẫn khuyến cáo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch COVID-19.
Như đeo khẩu trang ở không gian kín, hạn chế tiếp xúc xã hội.
Rửa tay thường xuyên, tiêm mũi vaccine tăng cường.